những thông tin vừa rồi đã kết thúc một sức khỏe ba sáu năm ngày hôm nay

xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai
Cảm ơn quý vị đã luôn đồng hành cùng chương trình. Xin kính chào và hẹn gặp lại.